Một cây xanh đổ ngang qua đường sắt Bắc Nam thuộc địa phận phường Tân Tiến.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã khiến việc chạy tàu qua khu vực trên.
Bị gián đoạn trong vòng 2 tiếng đồng hồ.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 16 h 30 phút sau cơn mưa kèm theo gió giật mạnh.
Khiến một cây xà cừ cao 20 mét, đường kính 0,5 mét bất ngờ bật gốc, đổ ngang đường sắt.
Lúc này, hệ thống tín hiệu đường sắt đã thông báo về sự cố cho một số đoàn tàu khẩn cấp.
Điều chỉnh lịch trình chạy tàu, tạm thời dừng lại ở một số ga.
Ngay sau khi sự cố xảy ra, ngành đường sắt và chính quyền tỉnh Đồng Nai.
Đã huy động lực lượng khắc phục sự cố.
Đến khoảng 18 h 30 phút cùng ngày, lực lượng chức năng đã hoàn thành di rời cây ra khỏi đường dây.
Việc chạy tàu được hoạt động trở lại bình thường.